Sau khi tiêm về thì nếu như mà trong những người bình thường mà không có mang thai đó thì tỷ lệ mà sốt lên tới 6.
Và thường sốt này thì nó đáp ứng tốt với lại paracetamol. Thì đối với lại các cái phụ nữ mang thai cũng vậy.
Nhưng mà trong 3.000 trường hợp chúng tôi tiêm tại bệnh viện Hùng Vương đối với các cái thai phụ.
Thì ghi nhận cái tỷ lệ mà sốt của các cái thai phụ sau khi tiêm thì thấy rằng là nó thấp hơn so với lại những cái dân số cộng đồng.
Và khi mà có sốt thì chúng tôi cũng hướng dẫn là uống nhiều nước, lau mát và sử dụng thuốc là paracetamol.
Là một cái loại thuốc hạ sốt mà không ảnh hưởng đến thai.
Còn đối với lại cái việc mà đau nơi tiêm thì nếu mà tiêm ngừa vaccine Covid thì chúng ta cũng khá thường gặp.
Là cái chỗ mà chúng ta tiêm nó sẽ đau.
Nó kéo dài khoảng 5 cho tới 7 ngày và cũng không cần phải can thiệp gì cả.
Thì cái triệu chứng này cũng khá là thường gặp.
Và bạn cũng có thể hoàn toàn yên tâm rằng là sau một tuần lễ thì mọi cái nó sẽ đâu vào đó.